Cảm ơn quý vị và các bạn đã lựa chọn theo dõi Sức khỏe 365 phát sóng hàng ngày trên INTV.
Thưa quý vị và các bạn, ung thư vú đứng đầu trong các bệnh ung thư thường gặp ở nữ giới trên thế giới và tại Việt Nam.
Theo Tổ chức Ghi nhận Ung thư Thế giới Globocan, hàng năm trên thế giới có hơn 2,2 triệu người được chẩn đoán mắc ung thư vú và khoảng 680.000 người tử vong vì căn bệnh này.
Do đó, việc phát hiện các triệu chứng của bệnh và điều trị kịp thời là rất quan trọng.
Trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay, chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh sẽ giúp quý vị và các bạn hiểu rõ hơn về các dấu hiệu cảnh báo ung thư vú, phương pháp điều trị tầm soát phát hiện sớm đối với bệnh lý ung thư đang rất phổ biến này.
theo tổ chức ghi nhận ung thư thế giới global can hàng năm trên thế giới có hơn hai hai triệu người được chẩn đoán mắc ung thư vú và khoảng sáu trăm tám mươi người tử vong vì căn bệnh này
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.